Nga và Ukraine đã tiến hành một cuộc trao đổi tù binh lớn trong ngày hôm qua 31 tháng 1.
Cả Moscow và Kiev đều đã xác nhận việc trao đổi này.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết tổng cộng có 195 quân nhân Nga đã trở về nhà từ vùng lãnh thổ.
Do Ukraine kiểm soát sau các cuộc đàm phán.
Trong khi đó, 195 tù binh chiến tranh đã được bàn giao cho Kiev.
Đến thời điểm này, đây là cuộc trao đổi tù binh lớn nhất kể từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, các binh sĩ Nga được trả tự do sẽ được đưa đến Moscow để điều trị và phục hồi.
Họ đã nhận được hỗ trợ y tế và hỗ trợ tâm lý.
Tổng thống Ukraine Zelensky cũng đã xác nhận việc trao đổi nhưng cho biết 207 tù binh Ukraine được thả.